Trong bối cảnh các trường học bị đóng cửa do COVID-19, Trung Quốc đã ra mắt một nền tảng học tập trực tuyến cấp quốc gia.
Trước mắt, các lớp tiểu học được phát trên truyền hình công cộng để giúp 180 triệu học sinh tiếp tục việc học.
Theo Bộ Giáo dục Trung Quốc, chương trình học tập trực tuyến quy mô quốc gia trên nền tảng đám mây sẽ cung cấp tài liệu học tập cho học sinh ở trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Tuy nhiên, nền tảng học tập điện tử này chỉ là nơi cung cấp tài nguyên cho học sinh chứ không thay thế việc học trên lớp.
Đồng thời kêu gọi các nhà giáo dục và phụ huynh tiếp tục hướng dẫn học sinh học tập tại nhà.
Cùng với nền tảng đám mây trên, các lớp học dành cho học sinh tiểu học sẽ được phát trên kênh truyền hình giáo dục Trung Quốc CCTV 4.